Được khởi công từ tháng 3 năm 2021, trạm 500 kV Pleiku 3, nhà máy điện gió Ia Pết.
Đắc Đoa 1 và 2 đã hoàn thành đúng tiến độ đặt ra trước ngày 31 tháng 10 năm 2021. Đây là một trong.
Những dự án nhà máy điện gió đầu tiên đi vào hoạt động tại Gia Lai, góp phần khai thác hiệu quả.
Năng gió ở địa phương và phù hợp với chiến lược phát triển năng lượng tái tạo mà tỉnh Gia Lai đang khuyến khích đầu tư.
đây là một trong những dự án nhà máy điện gió đầu tiên đi vào hoạt động tại gia lai đây là một trong những dự án nhà máy điện gió đầu tư
đây là một trong những dự án nhà máy điện gió đầu tư
Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia và Công ty Truyền tải điện 3, Truyền tải điện Gia Lai đã phối hợp hỗ trợ tích cực cho các chủ đầu tư để kịp thời đấu nối với lưới truyền tải.
Trong đó, đơn vị đã phối hợp hỗ trợ, hướng dẫn chủ đầu tư khắc phục kịp thời về kỹ thuật trong quá trình thiết kế.
Thi công phần tử đấu nối để không ảnh hưởng đến tiến độ đóng điện, nghiệm thu điểm đấu nối và đảm bảo vận hành an toàn lưới điện truyền tải.
Kiểm tra góp ý các phương án tổ chức thi công.
Của chủ đầu tư, đảm bảo kỹ thuật, an toàn và rút ngắn được thời gian cắt điện thi công đấu nối. Công ty truyền tải điện 3 đã phối hợp và tích cực hỗ trợ cho các nhà đầu tư các cái điện năng lượng tái tạo, trong đó có điện gió ở trên cái lưới điện truyền tải đấu vào lưới truyền tải.
Trong thời gian qua thì đơn vị đã hỗ trợ về cho chủ đầu tư khắc phục kịp thời về mặt kỹ thuật cũng như quá trình thiết kế đấu nối không ảnh hưởng đến tiến độ đóng điện.
Nghiệm thu của các cái dự án đầu tư cũng như đảm bảo cái đấu nối lên lưới điện hệ thống truyền tải, cùng góp phần cho các cái đơn vị thi công, chủ đầu tư là ngăn ngừa các cái sự cố.
Và cũng đảm bảo cái tiến độ đóng điện, không ảnh hưởng đến cái tiến độ đóng điện cũng như ảnh hưởng đến cái đấu nối lên lưới truyền tải điện.
Để đẩy nhanh việc đấu nối điện từ nhà máy lên lưới điện quốc gia thì ngoài công tác thi công chuyên nghiệp, năng động với tiến độ nhanh và đảm bảo kỹ thuật.
Thì các thủ tục thí nghiệm, nghiệm thu ở hiện trường cần phải luôn được triển khai song song. Các công tác chuẩn bị, an toàn cần được đảm bảo đến mức tối đa.
Công ty đã thường xuyên trao đổi.
Với truyền tải điện Gia Lai, đẩy nhanh các bước để công việc đạt hiệu quả cao.
Chính sự hỗ trợ và đóng góp quan trọng của đơn vị truyền tải đã tạo nên thành công của dự án này. Và trong công tác quản lý vận hành.
Đơn vị công ty cũng đã phối hợp nhịp nhàng với các chủ đầu tư, các nhà năng lượng tái tạo, phối hợp trong công tác quản lý, trao đổi kinh nghiệm trong công tác kỹ thuật.
Cũng như hỗ trợ trong công tác sửa chữa, bảo dưỡng không ảnh hưởng đến công tác phát điện của năng lượng tái tạo.
Cũng như ảnh hưởng đến vận hành của lưới truyền tải điện.
Đơn vị truyền tải thì sẽ đảm nhận về công tác vận hành quản lý đường dây cũng như trạm 500 kV nối lên lưới điện quốc gia.
Thì họ thường xuyên kiểm tra cũng như trong vấn đề phối hợp với đơn vị chủ đầu tư về kiểm tra an ninh và cái kiểm tra cái hành lang tuyến an toàn.
Để đảm bảo những cái biện pháp an toàn tốt nhất cho đường dây vận hành được an toàn, đảm bảo là cung cấp điện liên tục cho lưới quốc gia.

Tỉnh Gia Lai đã được quy hoạch và triển khai đầu tư 17 dự án điện gió với tổng công suất là 1.242 MW, tổng vốn đầu tư khoảng 43.000 tỷ đồng.
Tính đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2021, đã có 11 dự án điện gió với tổng công suất là 563 MW.
Được công nhận vận hành thương mại đúng tiến độ và là một trong các địa phương đứng đầu cả nước về tiến độ triển khai.
Thi công các dự án điện gió.
Vượt qua những khó khăn, nhất là thời điểm năm 2021, dịch Covid-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhà đầu tư và truyền tải điện Gia Lai đã nỗ lực trong việc đảm bảo các dự án điện gió.
Hoàn thành đóng điện điểm đấu nối với truyền tải đúng kế hoạch.